Cũng vào ngày 7 tháng 7, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định xứ phạt vi phạm hành chính, tước giấy phép lái xe đối với tài xế.
Điều khiển ô tô leo lên vỉa hè qua clip phản ánh của người dân.
Trước đó, vào chiều ngày 29 tháng 6, tại tuyến quốc lộ 1 đoạn qua phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Người điều khiển phương tiện 51G 27493 có hành vi điều khiển xe đi trên hè phố bị người dân ghi lại.
Qua xác minh, đội cảnh sát giao thông An Sương đã mời chủ xe lên làm việc, đi cùng chủ xe còn có tài xế.
Chủ xe cho biết đã cho bạn mượn xe và biết rõ người mượn có giấy phép lái xe hạng B2.
Phía lái xe thừa nhận khoảng 17 h 15 phút ngày 29 tháng 6.
Lưu thông trên đường quốc lộ 1 hướng từ cầu vượt An Sương về Nguyễn Văn Quá.
Khi đến trước số nhà 1949A quốc lộ 1, phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Có tránh xe phía trước nên điều khiển xe đi trên hè phố.
giống nội dung phản ánh trong phương tiện
Trong đoạn ghi hình, người này khẳng định khi điều khiển xe không sử dụng rượu bia hay chất kích thích khác.
Trong quá trình di chuyển không xảy ra va chạm với bất cứ phương tiện nào.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt hành chính đối với người điều khiển phương tiện.
Về thông tin phản ánh có va chạm giao thông.
Cơ quan chức năng sẽ tiếp tục rà soát hệ thống camera trên tuyến đường để.